Một người phụ nữ tử vong trong căn nhà khóa trái cửa.
Người đàn bà này vốn hiền lành, được bà con làng xóm quý mến.
Không có mâu thuẫn gì với ai và cũng không nợ nần tiền bạc.
Ai đã ra tay sát hại một cách dã man đến như vậy?
Tình trạng tội phạm trẻ hóa đang có chiều hướng gia tăng.
Trong đó xuất hiện cả những hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Đây là vấn đề đáng quan ngại bởi lẽ tội phạm vị thành niên.
Không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển của cá nhân người phạm tội.
Làm đảo lộn cuộc sống của không ít gia đình mà còn gây ra nhiều hệ lụy cho cộng đồng.
Chúng tôi xin đưa lại một vụ án mạng về một tội ác của một thanh niên trẻ.
Mới 14 tuổi nhưng em đã từng đi cải tạo về tội hiếp dâm trẻ em.
Đến năm 23 tuổi, thanh niên này đã phải lĩnh án một bản án rất đau lòng.
Câu chuyện là hồi chuông cảnh báo về việc giáo dục của gia đình.
Đối với con em mình.
Buổi sáng đang lúc mùa vụ, bà con thôn Nham Kênh, xã Thanh Nghị.
Huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam tất bật chuẩn bị công việc đồng áng.
Như mọi ngày, chị Lê Thị Tâm thường qua giúp mẹ là bà Nguyễn Thị Dung.
Sinh năm 1962, đi chợ mua thức ăn.
Mấy hôm nay cả nhà đi vắng, chỉ có bà Dung ở nhà một mình.
Sang đến nơi, thấy cửa vẫn đóng im ỉm.
Chị Tâm ngạc nhiên bởi mọi khi bà Dung dậy rất sớm.
Dọn dẹp nhà cửa rồi dọn cho lợn ăn.
Gọi mãi không thấy bà Dung ra mở cửa.
Kiểm tra thì thấy tất cả các cửa của ngôi nhà đều trong tình trạng chốt phía trong.
Ghé mắt qua cửa, chị bàng hoàng thấy mẹ nằm dưới sàn nhà.
Chị nghĩ có thể mẹ mình ngã do bị cảm.
Chị Tâm vội vàng chạy đi nhờ bà con hàng xóm cùng phá cửa vào nhà.
Khi cánh cửa được mở tung, mọi người sững sờ phát hiện bà Dung đã tử vong.
Lạ thường hơn.
Trên cổ bà Dung có nhiều vết sâu chí mạng một cách bất thường.
Tại hiện trường, bà Dung tử vong trong tình trạng nằm ngửa trên nền nhà.
Áo của nạn nhân vé lên cao cổ, quần bị tụt xuống mắt cá chân.
Có vài vết máu loang trên nền nhà và tường.
Qua công tác khám nghiệm pháp y, thấy vùng cổ của nạn nhân bị vật.
Có cạnh sắc tấn công nhiều lần ngang qua cổ dưới sụn.
Làm đứt động mạch trái, đứt khí quản dẫn đến tử vong.
Kiểm tra âm đạo có vết xước sung huyết và bầm tím.
Ngoài ra còn nhiều vết bầm tím trên ngực, chân tay.
Tài sản trong nhà của nạn nhân còn nguyên.
Nhưng chiếc điện thoại di động nhãn hiệu Nokia 1280 của nạn nhân thường dùng đã bị mất.
Qua tìm hiểu, vợ chồng bà Dung là người nông dân hiền lành.
Không bao giờ cãi cọ với ai.
Gia đình hạnh phúc, đúng hôm xảy ra sự việc.
Thì chồng và người con út lên Hòa Bình giúp người con thứ hai mới lấy chồng xây nhà.
Gia đình nạn nhân cũng không phải nhà khá giả.
Để bọn trộm cắp nhòm ngó.
Hơn nữa, ở cái thôn nghèo này có mấy khi xảy ra chuyện trộm cắp cướp của.
Các mũi trinh sát được lệnh giả soát tất cả các đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Nơi nạn nhân sinh sống và các địa bàn lân cận.
Những đối tượng nghi vấn được mời lên cơ quan điều tra lấy lời khai.
Nhưng dường như không phát hiện đối tượng nào có những chi tiết liên quan tới vụ án.
Một tổ công tác đã đi khắp các cửa hàng điện thoại di động lớn nhỏ trên địa bàn.
Mong tìm được chiếc điện thoại Nokia 1280 của nạn nhân.
Mặc dù được sự phối hợp nhiệt tình của những người chủ cửa hàng điện thoại.
Nhưng các trinh sát vẫn không tìm thấy vật chứng quan trọng của vụ án.
Hung thủ giết người không những quá tàn bạo mà còn rất xảo quyệt, không để lại dấu vết.
Nhà nạn nhân có hai con chó rất dữ, nếu phát hiện người lạ chúng sẽ sủa ầm lên.
Thế nhưng khi xảy ra sự việc, một vài người hàng xóm cho biết.
Họ chỉ nghe thấy vài tiếng chó sủa rồi im bặt.
Sau khi rà soát.
Tất cả các đối tượng nghi vấn tại địa phương.
Cơ quan điều tra thấy nổi lên đối tượng Trần Văn Ngà.
Sinh năm 1990, trú tại thôn Nham Kênh, xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Là hàng xóm sát cạnh nhà nạn nhân.
Nga là đối tượng nghiện ma túy, đã từng có tiền sự và bị đưa đi giáo dục tập trung.
Tại trường giáo dưỡng số 2 Ninh Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho rằng.
Rất có khả năng Nga vì khát tiền nên đã ra tay sát hại nạn nhân hòng cướp tài sản.
Tuy nhiên, chưa có chứng cứ.
Nào khẳng định Nga là hung thủ.
Bởi theo người nhà của đối tượng này.
Thì đêm hôm xảy ra án mạng.
Nga vẫn ngủ ở nhà và sáng còn dậy sớm đi làm.
Tất cả các nhành cây, ngọn cỏ tại nhà đối tượng Ngà.
Đã được các trinh sát kiểm soát một cách kỹ lưỡng.
Và tại đây, những manh mối của vụ án đã được hé mở.
Trên trần nhà đối tượng nơi giáp với nhà nạn nhân.
Có một vết dép trùng với vết dép phát hiện tại hiện trường gây án.
Khi khám xét phòng ngủ của đối tượng Ngà.
Các trinh sát tìm thấy một đôi dép xốp màu xanh.
Một chiếc quần đùi có dính máu.
Chiếc điện thoại di động nhãn hiệu Nokia 1280 và 100.000 đồng.
Là số tiền của nạn nhân.
Cùng với một bức thư Nga viết từ biệt bố mẹ mình.
Với những vật chứng thu được tại nhà tên Ngà.
Ban chuyên án khẳng định hung thủ sát hại bà Nguyễn Thị Dung.
Chính là hàng xóm Trần Văn Ngà.
Đề phòng đối tượng có thể chạy trốn khỏi địa phương.
Ban chuyên án ngay lập tức điều động một tổ công tác đón lõng đối tượng.
Ở các nơi như bến xe, các ngã đường quốc lộ.
Đồng thời phát động quần chúng nhân dân phát hiện tố giác tội phạm.
Những tưởng sau khi ra tay sát hại dã man người hàng xóm.
Hung thủ sẽ phải vội vàng chạy trốn.
Tuy nhiên, không ai có thể nghĩ rằng lúc này.
Nga vẫn ung dung đi làm tại một xưởng cơ khí trên địa bàn xã.
Một cán bộ điều tra cho biết.
Hắn vẫn tỏ ra thái độ hết sức bình thản như không có chuyện gì.
Thậm chí còn giả bộ ngu ngơ đánh lạc hướng các chiến sĩ công an.
Cháu đang bận làm việc, có gì để đến trưa cháu về nói cũng được mà các chú.
Ngay cả khi ngồi trong trụ sở công an.
Đối tượng này cũng hết sức ương ngạnh.
Vòng vo, vẽ ra hàng loạt những lý do nhằm tạo bằng chứng ngoại phạm cho mình.
Tuy nhiên, trước những chứng cứ không thể chối cãi.
Nga đã phải cúi đầu thừa nhận hành vi tội ác mà hắn đã gây ra.
Nga khai khoảng 11 giờ đêm sau khi cậy cửa từ trên tầng tum.
Hắn đã xuống lục lọi tiền bạc trong tủ của gia đình bà Dung.
Trong lúc đang thực hiện hành vi này, hắn bị nạn nhân phát hiện.
Sợ bị truy hô, tên này dùng chiếc dây thừng lao đến tấn công bà Dung.
Do sức khỏe yếu nên nạn nhân đã không thể chống cự rồi từ từ khụy xuống.
Thấy bà Dung bất tỉnh, hắn đã không bỏ đi ngay mà lột quần áo của nạn nhân.
Rồi thực hiện hành vi đổi bại của mình.
Sau khi thỏa mãn, hắn thản nhiên đi về.
Tuy nhiên, do quên chiếc quần trong nhà bà Dung.
Sợ gia đình nạn nhân sẽ phát hiện được nên Ngà quay lại đây lấy.
Cũng đúng lúc này, bà Dung hồi tỉnh.
Nga liền rút dao từ trong người lao tới tấn công vào cổ nạn nhân.
Thấy nạn nhân đã tử vong, tên sát nhân lấy chiếc chăn phủ lên người nạn nhân.
Sau đó điềm tĩnh múc nước trong nhà vệ sinh rửa sạch những vết máu.
Chưa hết, hắn còn cậy tủ lấy đi 500.000 đồng cùng một chiếc điện thoại di động.
Con dao gây án hắn quẳng xuống ao để phi tang.
Hắn tiếp tục treo qua hàng rào.
Về nhà rửa sạch vết máu của nạn nhân bám trên người rồi thản nhiên đi ngủ.
Ở địa phương, Trần Văn Ngà được xếp vào thành phần bất hảo.
Đã từng nhiều lần bị công an xã lập biên bản vì tội trộm cắp.
Năm 14 tuổi, tên này đã từng phải đi cải tạo tại trường giáo dưỡng số 2 Ninh Bình.
Vì hành vi hiếp dâm một bé gái.
Tuy nhiên, sau thời gian cải tạo bắt buộc, trở về địa phương.
Nga vẫn không bỏ được những tật xấu của mình, phẫn nuốt trước hành động của đối tượng thủ ác.
Một người dân đã lên tiếng.
Nói thật, chuyện thằng Ngà trộm cắp rồi có máu dê thì ở đây ai cũng biết.
Thế nhưng giở trò đồi bại rồi sát hại một người đáng tuổi mẹ nó.
Thì tôi không bao giờ có thể tưởng tượng ra được.
Thằng đó ác quá.
Trần Văn Nga đã phải tra tay vào còng số 8 và phải trả giá cho những gì hắn gây ra.
Thiếu tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự cho rằng.
Cũng như các loại tội phạm khác.
Tội phạm nhí không nằm ngoài quy luật của sự phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt là sự phát triển hạ tầng công nghệ thông tin.
Trong đó, loại hình tội phạm này có những đặc điểm riêng như đa số đối tượng.
Không trong diện quản lý của các tổ chức, đoàn thể, không học hành, nghề nghiệp.
Bố mẹ mải mê kiếm tiền mưu sinh, gia đình không hạnh phúc.
Mặt khác, số vụ việc phần lớn xảy ra tại vùng giáp danh.
Vùng nông thôn hoặc các địa bàn mới phát triển về kinh tế.
Về quy mô tính chất của loại tội phạm này cũng đã có sự thay đổi lớn hơn so với trước.
Nếu trước đây khi xảy ra xung khắc, mâu thuẫn.
Các đối tượng còn phải có thời gian để bàn bạc lôi kéo nhau.
Thì bây giờ chỉ cần một thông tin trên mạng xã hội, một tin nhắn hay cú điện thoại.
Là các đối tượng đã tụ tập hàng chục người để đi giải quyết.
Mặt khác cũng do tiếp cận thông tin nhất thời, không đầy đủ.
Nên các đối tượng thường có hành động bột phát gây hậu quả lớn.
Thiếu tướng Hà đề ra giải pháp để ngăn chặn, phòng ngừa và kéo giảm được tình trạng tội phạm nhí.
Cần có giải pháp tổng hợp, đồng bộ và đòi hỏi trách nhiệm của toàn xã hội.
Không chỉ riêng lực lượng công an.
Trong đó tôi cho rằng giải pháp có hiệu quả nhất là tuyên truyền.
Bởi các đối tượng thanh thiếu niên chưa hoàn thiện về nhân cách, nhận thức pháp luật.
Giải pháp này cần có sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Đặc biệt là đoàn thể, tổ chức như đoàn thanh niên.
Thông qua các hoạt động sinh hoạt tinh thần lành mạnh.
Nâng cao nhận thức pháp luật cho các cháu, giúp các cháu nhận biết các hành vi sai trái.
Cũng theo Thiếu tướng Trần Ngọc Hà.
Bên cạnh giải pháp trên, nhà trường, gia đình cần phải quan tâm đến con em học sinh của mình đúng mức.
Nếu bố mẹ quan tâm hơn đến con cái, thầy cô để ý hơn.
Thì sẽ phát hiện ra các biểu hiện lệch lạc của con em trong sinh hoạt học tập.
Nếu có sự chấn chỉnh uốn nắn kịp thời cũng là cách tốt để ngăn chặn hậu quả.
Thiếu tướng Hà nêu quan điểm và lưu ý.
Một trong những nguyên nhân gây hậu quả tiêu cực đến tâm lý nhận thức của thanh thiếu niên hiện nay.
Là mạng xã hội.
Làm thế nào để ngăn chặn, loại bỏ các thông tin xấu độc trên môi trường internet?
Phim ảnh cũng là điều tất cả chúng ta phải lưu ý quan tâm.